Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Việt Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm thành lập và phát triển.
Nền văn nghệ cách mạng Việt Nam 1948-2018 và đón nhận huân chương Sao Vàng.
Tới dự buổi lễ có các đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, đồng chí Nguyễn Khoa Điềm, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Bí thư Trung ương Đảng, nguyên trưởng Ban Tư tưởng Văn hóa Trung ương.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng đại diện lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đại diện lãnh đạo các ban.
Bộ ngành, đoàn thể ở trung ương và 400 đại biểu đại diện cho hơn 40.000 văn nghệ sĩ trong cả nước.
Cách đây tròn 70 năm, tại chiến khu Việt Bắc, sau Hội nghị Văn hóa Toàn quốc lần thứ hai.
Theo chủ trương của Trung ương Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong 3 ngày 25, 26, 27 tháng 7 năm 1975.
Hội nghị văn nghệ toàn quốc đã được tổ chức với sự có mặt của hơn 80 đại biểu trí thức văn nghệ sĩ trong cả nước.
Hội nghị quyết định thành lập Hội Văn nghệ Việt Nam, tiền thân của Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Việt Nam ngày nay.
Hội nghị lịch sử này được xem như một đại hội thành lập, mở ra trang mới của văn nghệ cách mạng Việt Nam.
Từ đó đến nay, Tổ chức Văn nghệ Việt Nam đã tập hợp, đoàn kết đội ngũ văn nghệ sĩ.
Chiến sĩ kề vai sát cánh cùng dân tộc, vững bước trên con đường cách mạng dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Sống và sáng tạo bằng lao động nghệ thuật, công phu và bền bỉ.
Đã góp phần xứng đáng vào sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phát biểu tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã khẳng định những công lao.
Đóng góp và sự trưởng thành của đội ngũ văn nghệ sĩ, chiến sĩ Việt Nam trong sự nghiệp kiến tạo nền văn học nghệ thuật cách mạng.
Vì đất nước.
Vì nhân dân, vì công bằng và tiến bộ xã hội và mong muốn nền văn nghệ Việt Nam tiếp tục có những đóng góp có giá trị.
Và góp phần quan trọng vào sự nghiệp xây dựng văn hóa, con người và sự phát triển bền vững của đất nước trong tình hình mới.